Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi.
Thưa quý vị, theo thông báo, Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần Viện Vật lý Địa cầu.
Từ đầu tháng 5 đến nay, tại các tỉnh Ninh Bình, Điện Biên, Kon Tum, Nghệ An đã liên tiếp xảy ra động đất.
Ngày 29 tháng 5 tại Phú Yên và Yên Bái cũng xảy ra hiện tượng này.
Khiến nhiều người dân ở quanh khu vực bất an và lo lắng.
Theo đó, trận động đất thứ nhất xảy ra vào lúc 20 h ngày 29 tháng 5 tại khu vực thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Trận động đất có độ lớn 3,5, độ sâu chấn tiêu khoảng 10 km, cấp độ rủi ro thiên tai cấp.
Người dân địa phương cho biết khi có động đất cảm nhận được rung lắc trong khoảng 2 đến 3 giây.
Đồ vật trong nhà rung lắc, tuy nhiên nhiều người chưa định hình đây là hiện tượng gì.
Vì lâu lắm rồi ở Tuy Hòa mới xảy ra động đất.
Đến 23 h 38 phút cùng ngày, trận động đất thứ hai xảy ra tại khu vực huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vị trí cách thành phố Tuy Hòa, nơi xảy ra trận động đất thứ nhất khoảng 10 km.
Trận động đất thứ hai có độ lớn 2,7, độ sâu chấn tiêu khoảng 10 km, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 0.
Theo các chuyên gia, khu vực Phú Yên kéo dài ra vùng biển gần ngoài khơi Nam Trung Bộ.
Là nơi có đới đứt gãy kinh tuyến 109 110 hoạt động.
Trong lịch sử, nơi đây từng ghi nhận nhiều trận động đất xảy ra.
Cùng với Phú Yên, ngày 29 tháng 5, được biết Yên Bái cũng xảy ra động đất.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo.
Sóng thần cho biết trận động đất xảy ra vào lúc 15 giờ 09 phút ở tọa độ 22.173N, 104.794E.
Độ sâu chấn tiêu khoảng 10 km trên địa bàn huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Lục Yên là địa phương có nguồn tài nguyên khoáng sản quý hiếm.
Đó là đá quý, đá bán quý, đá hoa trắng, đá xây dựng, sỏi cát.
Đây là những tiềm năng khoáng sản có thể làm giàu cho địa phương trong quá trình phát triển.
Theo chia sẻ của các chuyên gia, trận động đất ở Lục Yên xảy ra thuộc hệ thống đứt gãy sông Lô.
Trước đó, khu vực này vẫn ghi nhận có động đất.
Gần nhất vào ngày 27 tháng 4 ở huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang cũng từng xảy ra động đất với độ lớn 4.0.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh, Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu cho biết.
Khu vực Tây Bắc là nơi có nhiều đứt gãy hoạt động mạnh như đứt gãy Điện Biên, Mường Lay, đứt gãy sông Mã, Tuần Giáo Lai Châu.
Tại đây từng ghi nhận nhiều trận động đất có cường độ mạnh như trận động đất năm 1935 có độ lớn 6,9 độ Richter tại lòng chảo Điện Biên.
Trận động đất 6,7 độ Richter tại thị trấn Tuần Giáo vào năm 1983 và trận động đất 5,3 độ Richter tại thành phố Điện Biên Phủ năm 2001.
Trong tương lai, khu vực Tây Bắc Việt Nam vẫn có thể xuất hiện những trận động đất lớn như trong lịch sử đã từng xảy ra.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác trên thế giới.
Thưa quý vị, Ấn Độ là một trong những nước đang phải vật lộn với đợt nắng nóng kéo dài hàng tuần.
Không ngừng buộc các trường học phải đóng cửa ở một số nơi và làm tăng nguy cơ say nắng với những người lao động làm việc ngoài trời.
Ngày 29 tháng 5, nhiệt độ ở New Delhi tăng lên mức cao kỷ lục 49,9 độ C khi chính quyền cảnh báo về tình trạng thiếu nước ở thủ đô của Ấn Độ.
Cục Khí tượng Ấn Độ IMD đã ghi lại nhiệt độ hôm 28 tháng 5 tại hai trạm ngoại ô Delhi ở Narela và Mungeshpur với nhiệt độ cao hơn 9 độ so với dự kiến.
IMD cảnh báo về tác động của nắng nóng đối với sức khỏe, đặc biệt đối với trẻ sơ sinh, người già và những người mắc bệnh mãn tính.
Nhiệt độ tương tự vào ngày 29 tháng 5 đối với thành phố hơn 30 triệu dân, IMD đưa ra thông báo cảnh báo đỏ để người dân cẩn thận.
Vào tháng 5 năm 2022, nhiều nơi ở Delhi đạt 49,2 độ C.
Giới chức New Delhi cảnh báo về nguy cơ thiếu nước khi thủ đô oi bức.
Tờ Times of India của Ấn Độ đưa tin, quan chức thủy lợi thành phố New Delhi Atishi Malena kêu gọi trách nhiệm tập thể trong việc chấm dứt sử dụng nước lãng phí.
Để giải quyết vấn đề khan hiếm nước, giới chức đã cho thực hiện nhiều biện pháp như giảm tần suất cung cấp nước từ 2 lần một ngày xuống một lần một ngày ở nhiều khu vực.
Nguồn nước tiết kiệm sẽ được phân bổ tới các nơi chỉ cấp nước khoảng 15 đến 20 phút mỗi ngày.
Ở các khu vực khác miền Bắc Ấn Độ, nắng nóng gay gắt chung với thời điểm diễn ra cuộc tổng tuyển cử kéo dài 6 tuần, làm tăng rủi ro về sức khỏe khi người dân xếp hàng dài để bỏ phiếu.
Nhiệt độ nóng nực cũng đang gây thiệt hại cho động vật, khiến chúng có nguy cơ bị mất nước và say nắng.
Sitaram, một nhà bảo tồn động vật ở thành phố Bikaner ở Rajasthan nói rằng linh dương Chinkara có nguy cơ tuyệt chủng đang phải đối mặt với tình trạng thiếu nước.
Nhiều người đổ lỗi nhiệt độ tăng cao là do gió thiêu đốt từ bang Rajasthan, nơi nhiệt độ ngày 28 tháng 5 nóng nhất cả nước ở mức 50,5 độ C.
Ấn Độ không còn xa lạ với nhiệt độ mùa hè oi bức.
Nhiều nghiên cứu khoa học cho thấy biến đổi khí hậu đang khiến các đợt nắng nóng kéo dài hơn, thường xuyên và dữ dội hơn.
Năm nay, hàng tỷ người trên khắp thế giới, đặc biệt là châu Á, trong đó có nước láng giềng Pakistan của Ấn Độ, đã trải qua một mùa hè nóng.
Bộ biến đổi khí hậu nước này cho biết khoảng 26 quận đang phải chịu đợt nắng nóng nghiêm trọng tính đến ngày 23 tháng 5, với nhiệt độ cao có thể kéo dài đến ngày 30 tháng 5.
Nhiệt độ dự kiến sẽ lên tới 50 độ C tại ít nhất hai thành phố ở tỉnh miền Nam Sin vào ngày 24 tháng 5, làm trì hoãn kỳ thi của học sinh tại nước này.
Các nhà khoa học cho rằng nguyên nhân chính của tình trạng này bắt nguồn từ.
Biến đổi khí hậu.
nhiệt độ dự kiến sẽ lên tới năm mươi độ c tại ít nhất hai thành phố ở tỉnh miền nam sinh vào ngày hai mươi bốn tháng năm làm trì hoãn kỳ thi của học sinh tại nước này
các nhà khoa học cho rằng nguyên nhân chính của tình trạng này bắt nguồn từ biển

Kết thúc bản tin thời tiết ngày hôm nay của chúng tôi sẽ là thông tin thời tiết của một số thủ đô các nước trên thế giới.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.